Nhiều giấy phép liên quan đến hoạt động xuất nhập khẩu sẽ được Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương thực hiện theo hình thức trực tuyến, cấp độ 3 từ ngày 1 tháng 11 năm 2019.
Từ ngày 1 tháng 11 tới, Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương bắt đầu tiếp nhận hồ sơ đối với 6 thủ tục.
Trong đó có nhiều thủ tục liên quan tới nhập khẩu ô tô tại địa chỉ http://online.moit.gov.vn.
Không tiếp nhận hồ sơ giấy đối với các thủ tục hành chính này.
Cụ thể, các thủ tục sẽ được thực hiện trực tuyến mức độ 3 gồm cấp giấy phép kinh doanh nhập khẩu ô tô.
Cấp đổi giấy phép kinh doanh nhập khẩu ô tô, cấp lại giấy phép kinh doanh nhập khẩu ô tô.
Cấp giấy chứng nhận đăng ký quyền xuất khẩu, quyền nhập khẩu của thương nhân nước ngoài không có hiện diện tại Việt Nam.
Cấp lại, sửa đổi bổ sung giấy chứng nhận đăng ký quyền xuất khẩu, quyền nhập khẩu của thương nhân nước ngoài không có hiện diện tại Việt Nam.
Gia hạn giấy chứng nhận đăng ký quyền xuất khẩu, quyền nhập khẩu của thương nhân nước ngoài không có hiện diện tại Việt Nam.